Sáng nay ngày 5 tháng 8, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định Hồ Quốc Dũng đã có thông tin về quyết định đình chỉ công tác 30 ngày.
Đối với ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định vì vi phạm việc thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7 và mùng 1 tháng 8, ông Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Công Thành cùng các ông Nguyễn Hữu Lộc và Lê Văn Thảo.
Đều là doanh nhân tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đã đi đánh gôn tại quần thể du lịch nghỉ dưỡng FLC Quy Nhơn.
Thuộc xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn. Tại đây, các ông này đã có tiếp xúc gần với một trường hợp nữ.
Sau đó được xác định dương tính với SARS-CoV-2. Do đó cả 4 trường hợp trên đều trở thành F1.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Nguyễn Phi Long cũng đã ký quyết định số 4751 UBND NC.
Giao nhiệm vụ quản lý điều hành Sở Du lịch tỉnh Bình Định trong vòng 30 ngày kể từ ngày 5 tháng 8 cho ông Huỳnh Cao Nhất.
Tổng cục Thuế đã có quyết định đình chỉ 15 ngày đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Cũng vì vi phạm trên, để xem xét kiểm điểm trách nhiệm trong việc thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Quyết định có hiệu lực kể từ ngày ký. Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Bình Định đã phê duyệt các trường hợp.
Phải áp dụng biện pháp cách ly y tế tập trung trên địa bàn tỉnh Bình Định đối với bốn ông Nguyễn Văn Dũng.
Nguyễn Công Thành, Nguyễn Hữu Lộc và Nguyễn Văn Thao.